Thưa quý vị, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, đơn vị vừa thực hiện thành công ca ghép thận đồng huyết thống cho người bệnh suy thận mạn.
Đây là ca ghép thận đầu tiên được thực hiện thành công tại một bệnh viện công ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày 25 tháng 4 năm 2024, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ đã thực hiện ca ghép thận đầu tiên với sự hỗ trợ của đoàn chuyên gia bác sĩ từ Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 giờ phẫu thuật, ca ghép nối thận thành công. Sau phẫu thuật, tình trạng sức khỏe của cả người hiến và người nhận ổn định, được chuyển khu chăm sóc đặc biệt theo dõi.
Sau ca ghép thận đầu tiên thành công, hiện có thêm 3 cặp trường hợp khác đã đăng ký thực hiện các quy trình để hiến và ghép thận tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Đây sẽ là mở đầu cho những bước tiến vững chắc trong hành trình làm chủ các kỹ thuật khó hiện đại và chuyên sâu của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Góp phần nâng cao chất lượng điều trị cho người dân, giúp người dân có cơ hội tiếp cận, điều trị tốt nhất bằng những kỹ thuật cao, tiên tiến nhất ngay tại đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị, chiều nay, nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đến thăm, động viên, chúc mừng cán bộ, chiến sĩ binh đoàn 12.
Đơn vị kế tục truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Và Hội Truyền thống Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh Việt Nam.
Tham dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Quốc phòng.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Sau Hiệp định Geneva tháng 7 năm 1954, đất nước tạm thời bị chia cắt.
Để đáp ứng yêu cầu của cách mạng trong giai đoạn mới, Bộ Chính trị quyết định thành lập đoàn công tác quân sự đặc biệt.
Với nhiệm vụ mở tuyến chi viện chiến lược giữa miền Bắc và miền Nam.
Ngày 19 tháng 5 năm 1959 là mốc quan trọng của việc mở đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Và được chọn là ngày truyền thống của bộ đội Trường Sơn anh hùng.
Với nhiều chiến công vẻ vang, những đóng góp quan trọng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, sự hy sinh anh dũng to lớn.
Bộ đội Trường Sơn được Đảng, Nhà nước ghi nhận với các danh hiệu cao quý.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh.
85 tập thể và 52.
Cá nhân được tuyên dương và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và hàng ngàn huân huy chương các loại.
Sau khi đất nước thống nhất, tháng 10 năm 1977, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định.
Thành lập binh đoàn 12 trên cơ sở kế thừa lực lượng bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trân trọng ghi nhận và đánh giá cao.
Bày tỏ lòng biết ơn những hy sinh, cống hiến, đóng góp to lớn của các thế hệ bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta rất vui mừng.
Trước sự phát triển của binh đoàn 12, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn.
Cả về tầm vóc, quy mô, kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Tiếp tục khẳng định vị thế, uy tín, thương hiệu Trường Sơn.
đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Trong thời bình, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn sẵn sàng tham gia phòng.
Chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn, vừa làm nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Nhiệm vụ quốc tế, vừa tham gia phát triển kinh tế.
Tiếp tục đứng chân trên những nơi khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Trải rộng trên địa bàn 21 tỉnh, thành phố trong nước và 5 tỉnh của nước bạn Lào.
Tập trung vào xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông.
Qua đó tạo không gian phát triển mới, tạo ra khu đô thị mới.
Tạo ra khu du lịch mới, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội các địa phương.
Củng cố quốc phòng an ninh.
Về vấn đề mở rộng vốn, Thủ tướng đề nghị các bộ ban ngành.
Nghiên cứu mở rộng vốn cho Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn.
Trách nhiệm của Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn là phải bảo toàn vốn.
Xây dựng các công trình mang thương hiệu Trường Sơn.
Có chất lượng cao, được nhân dân tin tưởng và tự hào.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Tổng công ty xây dựng Trường Sơn.
Quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng ta về kết hợp kinh tế với quốc phòng, an ninh.
Nhằm thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển khai hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng.
Chính sách pháp luật nhà nước về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng cũng đề nghị Tổng công ty xây dựng Trường Sơn chú trọng xây dựng Đảng bộ.
Binh đoàn vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức đạo đức và cán bộ.
Gắn với xây dựng binh đoàn vững mạnh toàn diện, mẫu mực tiêu biểu.
Quan tâm bảo đảm việc làm, đời sống thu nhập cho người lao động.
Làm tốt công tác giáo dục truyền thống, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội.
Chăm sóc giúp đỡ các gia đình chính sách, giải quyết chế độ chính sách.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn tiếp tục đoàn kết.
Chủ động, sáng tạo, tự lực tự cường, vượt mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là đơn vị kế thừa truyền thống 65 năm vẻ vang hào hùng của bộ đội Trường Sơn.
Sáng ngời phẩm chất bộ đội Cụ Hồ và quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã có buổi tiếp ông Lee Sang-gun.
Phó Chủ tịch, Giám đốc điều hành tập đoàn Hyosung của Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái hoan nghênh và ủng hộ các dự định mở rộng đầu tư của tập đoàn Hyosung.
Trong các lĩnh vực công nghiệp nguyên vật liệu, hệ thống điện công nghiệp, trung tâm dữ liệu, sản xuất máy ATM tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, coi trọng cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp FDI nói chung cũng như tập đoàn Hyosung.
Hoạt động sản xuất kinh doanh lâu dài tại Việt Nam và sẽ tiếp tục đồng hành, tạo điều kiện thuận lợi.
Để các dự án của tập đoàn đầu tư hiệu quả, phát triển bền vững.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh.
Đồng chí Đào Duy Tùng, 20 tháng 5 năm 1924, 20 tháng 5 năm 2024.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Thành ủy Hà Nội tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Đồng chí Đào Duy Tùng, người cộng sản kiên trung, nhà lý luận xuất sắc của Đảng.
Hội thảo là hoạt động thiết thực.
Nhằm làm rõ những hoạt động cống hiến to lớn của đồng chí Đào Duy Tùng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng thời góp phần tuyên truyền, giáo dục chủ nghĩa yêu nước.
Tấm gương đạo đức cách mạng của các thế hệ đi trước đối với thế hệ hôm nay.
Góp phần thực hiện kết luận 01 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được hơn 40 bản báo cáo.
Tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan, ban ngành.
Trung ương, Hà Nội và các nhà khoa học.
Hội thảo đã khẳng định gần 40 năm trực tiếp làm công tác tư tưởng, lý luận.
Đồng chí Đào Duy Tùng vừa là người trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo lĩnh vực công tác.
Đặc biệt quan trọng, khó khăn, phức tạp này, vừa là nhà lý luận xuất sắc.
Đồng chí có nhiều công trình, tác phẩm mang giá trị lý luận cao.
Tổng kết sâu sắc thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Các công trình lý luận cùng những hoạt động lãnh đạo, chỉ đạo của đồng chí.
Đã góp phần rất lớn hình thành đường lối đổi mới của Đảng.
Ngày hôm nay tại thành phố Huế, Ban Tuyên giáo Trung ương, Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo.
Triển khai thực hiện hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình.
Và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới, gắn với thực tiễn vùng Bắc Trung Bộ.
Và duyên hải Trung Bộ, thực hiện các giá trị văn hóa con người Thừa Thiên Huế.
Tham luận của các đại biểu đã đi sâu, phân tích nhiều vấn đề về giá trị và hệ giá trị quốc gia.
Làm rõ những đặc điểm, vai trò của các giá trị cốt lõi trong chuẩn mực con người hiện nay.
Được thể hiện ở khu vực Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ.
Từ đó nêu lên thực trạng khó khăn mà nhiều địa phương đang gặp phải.
Trong gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa, con người thời kỳ hội nhập và phát triển đất nước.
Vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ gồm 14 tỉnh thành ven biển.
Từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, chiếm 20,8% dân số cả nước, là nơi sinh sống của hơn 50 dân tộc anh em.
Những giá trị văn hóa truyền thống và những đức tính của con người nơi đây.
Mang đậm nét giá trị văn hóa của con người Việt Nam. Với lòng yêu nước nồng nàn.
Khí phách hiên ngang, kiên cường, sống thủy chung, trọng nghĩa tình và thông minh sáng tạo trong xây dựng đất nước.
tháng công nhân
Trong khuôn khổ tháng công nhân năm 2024, hôm nay Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình.
Đồng hành cùng doanh nghiệp để gặp gỡ, lắng nghe và chia sẻ ý kiến của doanh nghiệp đối với hoạt động công đoàn thành phố.
Dự thảo luật đang được sửa đổi như luật việc làm, luật bảo hiểm xã hội, luật công đoàn.
Và các chính sách của tp hcm như thay đổi cách tính thuế thu nhập cá nhân.
Các điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Nghiên cứu chính sách hỗ trợ để công nhân, người lao động tiếp cận được dự án nhà ở xã hội.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp là dịp để lãnh đạo thành phố, công đoàn thành phố gặp gỡ.
Lắng nghe những chia sẻ góp ý của các doanh nghiệp để kịp thời đề xuất, hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất và chăm lo cho người lao động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày này, công tác di rời các hạng mục kỹ thuật thuộc tuyến Metro số 2.
Bến Thành, Tham Lương đang được triển khai ngày đêm.
Để sớm có mặt bằng sạch chuẩn bị cho khởi công dự án.
Giờ tại khu vực nhà ga S10 Phạm Văn Bạch thuộc tuyến metro số 2, Bến Thành Tham Lương.
Qua địa bàn quận Tân Bình, công nhân kỹ sư tất bật thi công hạng mục vừa cấp nước và thoát nước.
tại tp hcm những ngày này công tác di rời các hạng mục kỹ thuật thuộc tuyến metro số hai

Kiểm tra trực tiếp tại 5 vị trí thi công di dời hạ tầng kỹ thuật.
Gồm hệ thống cấp thoát nước, công trình điện, viễn thông.
Chủ đầu tư dự án đánh giá khối lượng công việc đến nay là bảo đảm.
Tuy nhiên, khó khăn sắp tới sẽ lớn hơn khi việc thi công dời ra bên ngoài mặt đường.
Có mật độ lưu lượng phương tiện di chuyển đông.
Theo cái cấp phép của Sở Giao thông thì chúng tôi được phép thi công từ 8 giờ tối hôm nay đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Cái công tác thi công sẽ ngưng để giảm thiểu cái việc ảnh hưởng đến cái giao thông.
Tại cái vị trí này thì dự kiến từ nay đến cuối tháng 4, cuối tháng 5 sẽ hoàn tất thi công ở khu vực di dời này.
Sau đó thì chúng tôi sẽ triển khai thi công ở phía giao lộ Phạm Văn Bạch đến tiến về phía ga Tân Bình.
Đó là cái đoạn mà chúng ta phải thi công ở lòng đường, cái làn xe máy.
Thì sẽ tiếp tục thi công từ cuối tháng 5.
Từ nay đến cuối năm sẽ hoàn thành cái việc thi công di dời.
Cái hạ cắt tất cả các công trình hạ tầng kỹ thuật tại cái vị trí nhà ga S10 này.
Theo chủ đầu tư tuyến metro số 2, 12 vị trí di dời hạ tầng kỹ thuật sẽ được hoàn tất từ nay đến cuối năm.
Làm tiền đề bàn giao toàn bộ mặt bằng sạch cho nhà thầu chính vào quý 2 năm 2025.
Cho đến nay, toàn tuyến còn vướng mặt bằng gần 50 trường hợp ở quận 3 và Tân Bình.
Các địa phương đang nỗ lực đến cuối quý 2 năm nay sẽ hoàn tất công tác này.
Metro số 2 Bến Thành Tham Lương có 9 nhà ga ngầm.
Nên công tác di dời hạ tầng kỹ thuật được đánh giá là phức tạp.
Hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố số lượng thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 công lập năm học 2022.
Năm nay thành phố có hơn 106.000 học sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào lớp 10 công lập.
Hơn 102.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 2 và hơn 64.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 3.
Căn cứ chỉ tiêu và số lượng đăng ký, học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi vào từng trường.
Các trường thuộc top đầu của các khu vực tuyển sinh đều có tỷ lệ chọi từ 1 trên 2 đến 1 trên 2.
Năm học này, chỉ tiêu vào lớp 10 công lập của Hà Nội là khoảng 81.000 học sinh.
Những học sinh không vào lớp 10 công lập sẽ học trường tư thục.
Học chương trình giáo dục thường xuyên hoặc các trường nghề trên địa bàn.
Ngày hôm nay tại trường Trung học cơ sở Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an quận Cầu Giấy.
Phối hợp cùng với Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Nghĩa Tân.
Tổ chức tuyên truyền, phổ biến cho học sinh nhà trường.
Hiểu biết về những điểm mới của luật căn cước năm 2023.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an quận Cầu Giấy.
Đã giải thích cho các học sinh 10 nội dung mới về luật căn cước 2013.
Trong đó nhấn mạnh đến quy định tại khoản 2 điều 23 luật căn cước.
Người dưới 14 tuổi hoặc người đại diện hợp pháp của người dưới 14 tuổi.
Được đề nghị cơ quan quản lý căn cước cấp thẻ căn cước.
Mục tiêu của công an quận đặt ra là để tất cả các cháu học sinh trong lứa tuổi.
Được cấp thẻ căn cước, nắm được và đi cấp đầy đủ, đảm bảo đúng quyền lợi của các cháu.
Cũng tại buổi tuyên truyền, Công an quận Cầu Giấy đã tổ chức tọa đàm với các em học sinh.
Trao đổi về những tiện ích của căn cước công dân, định danh điện tử.
Và một số hoạt động tội phạm có liên quan đến căn cước công dân.
Nếu để đến 14 tuổi mà phải cấp mới thì sẽ rất mất thời gian vì phải thu thập lại thông tin.
Cũng như là làm rất nhiều thủ tục và sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà các con dành thời gian.
Cho việc đi làm thẻ căn cước, ảnh hưởng đến việc ôn tập cũng như giữ gìn sức khỏe.
Đảm bảo cho kỳ thi sắp tới.
Qua đó thì con cũng có thêm nhiều kỹ năng hơn trong việc mà ứng phó với các vụ lừa đảo.
Có liên quan đến căn cước công dân và đồng thời thì là cũng hiểu biết thêm.
Về lợi ích của căn cước công dân đối với cuộc sống của mỗi người.
Ngay sau buổi tuyên truyền.
Các cán bộ chiến sĩ công an quận Cầu Giấy cũng triển khai cấp căn cước công dân lưu động.
Tại trường cho các em học sinh đủ 14 tuổi sinh năm 2010.
Và hướng dẫn các em học sinh sinh năm 2009 đã được cấp căn cước công dân.
Kích hoạt tài khoản VNeID mức độ 2 để đảm bảo đáp ứng kỳ thi tuyển sinh trực tuyến.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhưng sinh động từng chi tiết.
Chất hoài niệm dung dị luôn hiện hữu trong quá trình sáng tác.
Làm nổi bật cá tính qua ngòi cọ mềm mại và đầy nhân sinh của một người con xa xứ.
Họa sĩ Hồng Quân quê quán ở An Giang nhưng sinh ra lớn lên tại Hà Nội.
Đây là triển lãm cá nhân lần thứ 5 của ông.
Triển lãm Bóng Bình Yên kéo dài từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 26 tháng 5.
Để đạt mục tiêu thu hút 9,1 triệu lượt khách du lịch trong năm nay.
Ngành du lịch thành phố Hải Phòng đang nỗ lực xây dựng.
Các chương trình, hoạt động quảng bá, thu hút du khách trong nước và quốc tế đến với thành phố.
Đặc biệt là trong mùa lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Thành phố Hải Phòng có hơn 150 doanh nghiệp lữ hành nội địa và quốc tế.
Các đơn vị đang không ngừng đổi mới để mở rộng hệ sinh thái.
Tập trung khai thác tiềm năng, đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch.
Tạo ra nhiều sản phẩm mới phục vụ khách hàng.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm nay, tôi thấy là lượng khách.
Rồi các cái về các cái trang trí cũng rất là công phu về phía doanh nghiệp du lịch.
Chúng tôi đã rà soát lại các cơ sở lưu trú, các hệ thống nhà hàng, khách sạn.
Để làm sao mà chúng tôi cũng đón những lượng khách đến về với Hải Phòng.
Và kết hợp trong cái việc là tham quan, không chỉ là tham gia vào cái sự kiện lễ hội hoa phượng đỏ.
Mà còn tham quan các cái địa điểm như là Đồ Sơn và Cát Bà.
Lễ hội hoa phượng đỏ là cơ hội khai thác.
Tối đa các giá trị di sản thiên nhiên thế giới, tài nguyên văn hóa, tài nguyên du lịch.
Là tiền đề thúc đẩy du lịch Hải Phòng phát triển.
Ngoài chương trình nghệ thuật đêm hội chính thu hút khoảng hơn 10.000 người.
Nhiều hoạt động văn hóa thể thao, du lịch đặc sắc sẽ được tổ chức trải khắp địa bàn thành phố Hải Phòng.
Hứa hẹn sẽ thu hút đông đảo du khách, góp phần thúc đẩy phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch thành phố. Thưa các đồng chí, thưa quý vị, triển khai nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, một
Nhằm đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới, hướng tới có một diện mạo nông thôn hiện đại.
Phồn vinh, hạnh phúc, văn minh.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Mô hình nhóm liên gia tự quản được huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ triển khai rộng khắp ở các xã, thị trấn.
Với mục đích huy động được sức lực của nhân dân để biến các thôn nghèo trở thành các khu dân cư kiểu mẫu.
Người dân đã tích cực đóng góp và tham gia các hoạt động của nhóm liên gia.
Cùng nhau xây dựng.
Cuộc sống mới, văn minh, tiến bộ. Mỗi một lần là phát động phong trào bà con là xây dựng nông thôn mới thì cơ bản là bà con đều nhất trí hoàn toàn, vì cũng là thấy được những cái được. Cứ mỗi một quý là chúng tôi lại có những cái nội dung để hướng tới là cái quý 2 là chúng ta sẽ hoạt động cái gì, là các phong trào xây dựng, có phong trào gì triển khai tới bà con thì bà con của chúng ta là cũng đồng lòng.
Đồng thuận của toàn thể nhân dân trong khu dân cư cũng như là các nhóm liên gia. Thì do vậy là chúng tôi đã huy động được nguồn lực để xây dựng cơ sở hạ tầng.
Với tinh thần là sáng xanh sạch đẹp, trên thì điện và cờ hoa và cổng ngõ rồi hệ thống tiêu thoát nước.
Trong tổng số vốn mà huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã đầu tư cho chương trình nông thôn mới.
Có hơn 138 tỷ đồng là do nhân dân đóng góp.
Cùng hơn 500.000 ngày công lao động, bà con đã tự nguyện hiến đất.
Công trình, vật tư trên đất cùng nhiều hiện vật khác cho phong trào.
Cũng chỉ mong muốn là xã mình càng ngày càng phát triển hơn.
Và cũng chỉ một góp một phần là công sức là ủng hộ cây cối.
Để tạo cho môi trường nó sạch đẹp hơn.
Để cho mọi người cũng từ dân trí phát triển thấp mà đi lên.
Nhiều cái đổi mới, dân giàu nước mạnh.
Người dân hưởng ứng thì chúng tôi đã đóng góp con người, cơ sở vật chất.
Từng bước là xây dựng các lề đường, mở rộng.
Đường và đổ các đường ngõ bê tông. Từ đó thì chúng tôi xây dựng cái cảnh quan là trồng cây cảnh.
Xung quanh toàn bộ các tuyến đường và tu sửa lại nhà văn hóa.
Từ chỗ coi chương trình nông thôn mới là một dự án đầu tư của nhà nước.
Người dân đã thay đổi tư duy, biết phát huy sức mạnh nội sinh.
Dùng sức mình để tham gia vào chương trình.
Nó khơi dậy được cái tự tôn của người dân, cái tự chủ của người dân.
Không phải chúng ta chỉ nói đâu, không phải nói là việc này dân biết.
Bàn dân làm, dân kiểm tra, dân hưởng thụ đâu, mà thực sự người ta làm thật.
Nhà này trước cổng mà vệ sinh sạch sẽ, trồng hoa đẹp, tươi cây xanh đẹp.
Mà nhà khác không làm thì người ta tự bảo nhau, đấy là khơi dậy được.
Khơi dậy được tính tự chủ của nhân dân là yếu tố để bảo đảm tính bền vững.
Của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Người dân tự ý thức trách nhiệm về việc tiếp tục nâng cao chất lượng cuộc sống.
Theo đúng tinh thần nông thôn mới, có điểm đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.